Các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An đã điều trị tích cực cho bệnh nhân NVL 70 tuổi, ngụ tại Long An, giúp ông bảo tồn được cánh tay do bị viêm mô tế bào nặng.
Cách thời điểm nhập viện khoảng 4 ngày, trong một lần đang làm việc, ông bị vết bỏng nhỏ ở ngón tay út bàn tay trái.
Thấy vết thương không lớn, ông tự xử lý tại nhà và tiếp tục làm việc trong môi trường nước không sạch, lội mương.
Sau đó vết thương sưng đỏ, đau nhức dữ dội, vết loét lan rộng dần lên đến cổ tay.
Nhận thấy cơn đau không thuyên giảm và có dấu hiệu nặng hơn, người nhà đã quyết định đưa ông đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An.
Bệnh nhân được người nhà đưa đến trong tình trạng tỉnh táo, vết thương ngón út bàn tay trái dỉ dịch đục, sưng tấy đỏ lan đến cổ bàn tay, nổi bóng nước vùng cẳng bàn tay trái, các đầu ngón hồng, bàn tay ấm, cảm giác và vận động tốt.
Theo đó, qua khai thác thông tin bệnh sử và thăm khám, bệnh nhân hiện đang bị gút và tăng huyết áp.
Các bác sĩ tiến hành hội chẩn liên khoa, nhận định đây là trường hợp nhiễm trùng rất nặng, diễn tiến rất nhanh, có nguy cơ nhiễm trùng huyết, cần sử dụng kháng sinh mạnh, theo dõi sát tình hình bệnh nhân.
Đồng thời giải thích, tư vấn kỹ lưỡng cho bệnh nhân và thân nhân gia đình về quyết định tiến hành phẫu thuật cắt bỏ lọc mô nhiễm trùng.
Cả bệnh nhân và thân nhân tin tưởng và quyết định theo phương án điều trị trên. Sau phẫu thuật, bệnh nhân được đưa về khoa để theo dõi, chăm sóc, thay băng vết thương hàng ngày.
Tình trạng vết thương đã được cải thiện, hết nhiễm trùng và bệnh nhân đã được xuất viện về với gia đình.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tuấn Khanh, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.